Tiếp tục bản tin là một thông tin đang khiến dư luận vô cùng xót xa.
Mới đây, một người phụ nữ và con nhỏ mắc COVID-19 đã được phát hiện trong tình trạng tử vong.
Khi đang điều trị tại Trung tâm Y tế tp Chí Linh, Hải Dương.
Bác sĩ Hoàng Ngọc Lân, giám đốc Trung tâm Y tế tp Chí Linh, Hải Dương cho biết.
Vào chiều muộn hôm qua, tại khu vực điều trị bệnh nhân COVID-19 thuộc trung tâm chúng tôi.
Xảy ra sự việc khi nhân viên y tế phát hiện hai mẹ con bệnh nhân tử vong trong phòng.
Sau khi phát hiện, chúng tôi đã thông báo cho công an và cơ quan chức năng thụ lý giải quyết.
Theo Giám đốc Trung tâm Y tế tp Chí Linh, vào ngày 28 tháng 3, chị VTBN sinh năm 1979.
Trú tại phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, có đưa con trai DBAQ sinh năm 2020 nhập viện.
Khi con trai có biểu hiện sốt cao và cả hai mẹ con đều mắc covid mười chín.
Quá trình điều trị tại trung tâm, cả hai mẹ con chị N không có biểu hiện bất thường.
Và ở cùng phòng điều trị còn có hai bà mẹ và hai cháu nhỏ đều mắc covid mười chín.
Vào chiều qua, sau khi lấy cơm về, chị N bế con trai 2 tuổi đi lại ngoài hành lang.
Sau đó bế con vào phòng bệnh bên cạnh và không thấy đi ra. Lúc này, phòng bên cạnh không có bệnh nhân.
Chồng chị N mang đồ đến, gọi điện cho vợ xuống lấy nhưng cũng không liên lạc được.
Nên đã nhờ nhân viên y tế gọi giúp và sau đó phát hiện chị N cùng con trai nằm tử vong dưới nền nhà ở phòng bệnh bên cạnh.
Giám đốc Trung tâm Y tế tp Chí Linh cho biết.
Vì thời điểm xảy ra vụ việc không có ai nhìn thấy, không có ai chứng kiến và xảy ra ở phòng bệnh bên cạnh.
Chứ không phải ở phòng bệnh nhân điều trị. Do đó chúng tôi đã trích xuất camera và thông báo cho công an thành phố Chí Linh.
Công an tỉnh Hải Dương cùng cơ quan chức năng về thụ lý điều tra.
Sau khi hoàn thiện công tác khám nghiệm, thi thể của hai mẹ con chị N được đưa đi hỏa táng trong đêm.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.